Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng đã vi phạm giao thông còn chống lại lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Đó là Phạm Văn Thưởng, chú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Trong quá trình tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại đường Trần Quý Cáp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì phát hiện xe ô tô tải do Thưởng điều khiển đi vào đường cấm trong giờ cao điểm nên đã ra tín hiệu tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, khi lực lượng công an tiến hành lập biên bản xử lý thì Thưởng đã có hành vi chống đối như đứng chặn trước đầu xe ô tô cảnh sát giao thông, gây mất trật tự, xúc phạm lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an cưỡng chế đưa Thưởng về trụ sở làm việc thì đối tượng giằng co cắn vào tay một đồng chí công an.
Hai nhóm thanh niên có hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích tại xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long xảy ra vào ngày 16 tháng 1 vừa qua.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ triệu tập để làm rõ.
Vào chiều ngày 16 tháng 1, Mai Thành Tấn, chú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, rủ Trần Vũ Bảo, chú cùng địa phương và 9 thanh niên khác đi xe mô tô đến xã Đồng Phú, huyện Long Hồ để đá gà ăn tiền.
Lúc đi, Tấn mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su và giao cho Bảo một khẩu súng tương tự, mục đích là khi có đánh nhau thì sẽ đem ra sử dụng.
Khi gặp nhóm của Nguyễn Quốc Cường, chú tại xã An Bình, huyện Long Hồ, cùng 6 thanh niên khác trên tay cầm dao tự chế cùng nhiều hung khí khác chặn đánh nhóm của Tấn.
Tấn và Bảo đã dùng súng thủ sẵn bắn nhiều nhát, nhiều phát vào nhóm của Cường rồi bỏ chạy.
Hiện công an huyện Long Hồ đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
công an huyện long hồ
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự một cá nhân có liên quan tới hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke.
Vụ việc được phát hiện vào thời điểm thành phố Đà Nẵng vẫn chưa cho phép quán karaoke hoạt động trở lại do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Dạng sáng ngày 16 tháng 1, Công an quận Liên Triểu đột kích quán karaoke Ánh Tuyết 2 trên đường Lý Thái Tông, quận Liên Triểu.
Và bắt quả tang Trần Văn Hải, chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, đang tổ chức cho 6 thanh niên nam nữ sử dụng trái phép.
Chất ma túy tại một phòng hát. Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một đĩa xứ chứa ma túy dạng ketamin.
Tiếp tục kiểm tra toàn bộ quán karaoke này, công an quận Liên Triều phát hiện hàng chục người có biểu hiện sử dụng ma túy.
Những người có liên quan đã bị đưa về trụ sở công an quận Liên Triểu để kiểm tra. Kết quả là có 27 thanh niên dương tính với ma túy.
Ngày 18 tháng 1, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án bị cáo Nguyễn Hữu Thủy, 30 tuổi.
Mức án tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội trộm cắp tài sản và tuyên án bị cáo Nguyễn Văn Đông, 31 tuổi.
Cùng quê Nghệ An, 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 5 năm 2021, do không có tiền tiêu xài, Thủy và Đông rủ nhau đi trộm xe máy.
Khi cả hai đến đường D37 khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, thành phố Thuận An thì thấy một xe máy đang dựng trước nha khoa Hạnh Phúc.
Nhưng không có người trông coi. Lúc này Thủy đi bộ đến trụng xe, còn Đông dừng xe gần đó để chờ.
Khi Thủy đang dắt xe ra thì bị anh Phạm Văn Tài là bác sĩ cũng là chủ xe đang ở phía nhà đối diện phát hiện truy hô và chạy ra ngăn cản.
Thấy vậy Thủy rút dao chống trả và truy đuổi anh Tài. Thấy tên trộm có dao, anh Tài bỏ chạy thì không may bị ngã ở lề đường.
Mặc dù anh Tài bị ngã nhưng Thủy không buông tha mà chạy lại dùng dao đâm vào vùng ngực anh Tài.
Rồi rút dao bỏ chạy đến chỗ Đông đang nổ máy chờ sẵn tẩu thoát.
Anh Tài được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Đến ngày 7 tháng 5 năm 2021, khi nghe thông tin anh Tài tử vong, Thủy và Đông đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại phiên xét xử, các bị cáo thành khẩn khai báo ăn năn hối hận về hành vi của mình đã gây ra cho gia đình bị hại.
Hai bị cáo cũng xin lỗi và xin gia đình bị hại tha thứ.
Cũng trong ngày 18 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Lê Hoàng Nam, 24 tuổi, ngụ khóm Phước Bình, phường 2, thị xã Duyên Hải.
Và Trần Văn Úc, 30 tuổi, ngụ ấp Định An, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đêm 15 tháng 1, sau khi uống bia tại một quán thuộc khóm 4.
Thị trấn Long Thành, huyện Duyên Hải, Nam và Út xảy ra mâu thuẫn.
Rồi dẫn đến xô xát với Lê Văn Mẫn, 28 tuổi ở xã Thạnh Phước, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Và Lê Trọng Vũ, 30 tuổi, ngụ khóm 4 thị trấn Long Thành, huyện Duyên Hải.
Được chủ quán can ngăn nên hai bên ra về.
Sau đó Út điều khiển xe mô tô chở Nam di chuyển đến hướng thị xã Duyên Hải để tiếp tục uống rượu bia.
Khi đi được một đoạn thì thấy Mẫn và Vũ đang ngồi ven đường.
Út và Nam dừng xe xông tới, dùng nón bảo hiểm và tay chân tấn công liên tiếp.
Một lúc sau Vũ bỏ chạy. Tiếp đó Nam dùng một cây gỗ có sẵn trên đường.
Đánh nhiều cái vào người và đầu của Mẫn. Út dùng chân đạp lên người Mẫn.
Lúc này người dân địa phương phát hiện truy hô, Nam bỏ lại cây gỗ và lên xe tẩu thoát.
Mẫn được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích nặng nên đã tử vong.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Duyên Hải nhanh chóng xác minh vụ việc.
Đồng thời phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh thu thập thông tin.
Truy bắt hai đối tượng gây án. Sau nhiều giờ tích cực truy theo dấu vết và bằng các biện pháp công tác.
Cơ quan công an đã tạm giữ Nam và Úc khi cả hai đang trên đường tẩu thoát.
Tại cơ quan công an bước đầu, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, Công an huyện Bảo Yên, Lào Cai phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Đỗ Trọng Thuân, chú huyện Bảo Yên.
Khi đang trên đường vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ xã Kim Sơn đi xã Bảo Hà.
Huyện Bảo Yên có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Trọng Huân mặc dù đã hạ kính xe nhưng vẫn cố thủ bên trong.
với nhiều vũ khí nguy hiểm. Tổ công tác đã khống chế thành công đối tượng ngay sau đó.
Thu giữ hai bánh heroin.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Thuân khai nhận đã mua số ma túy trên về.
Đang trên đường vận chuyển về nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Trên địa bàn thôn Nà Vài, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Vừa xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là ông Nông Văn Trung, chú huyện Bạch Thông.
Vào tối ngày 11 tháng 1 năm 2022, tại lán của gia đình Bàn Văn Tiến ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Bàn Văn Tiến và Nông Văn Trung đã xảy ra xô xát.
Tiến dùng con dao nhọn đã chuẩn bị từ trước đâm vào mạng sườn.
Khiến Trung tử vong sau khi bỏ chạy khoảng 200 mét.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận do ghen tuông.
Nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm bất chính với anh Trung.
Lại bắt gặp hai người ở cùng nhau trong lán vào thời điểm nói trên.
Nên hai bên đã cãi vã và xảy ra xô xát.
Hiện công an tỉnh Bắc Kạn đã tạm giữ hình sự đối với Bàn Văn Tiến để tiếp tục điều tra.
Lại có thêm đối tượng có bệnh án tâm thần.
Nhưng điều hành đường dây cho vay nặng lãi với lãi suất lên đến gần 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự vừa qua.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người.
Một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị.
Ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng.
Tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Tôi từ 30 tháng 4 tôi đã trốn khỏi bệnh viện tâm thần.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình.
Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ một trăm.
Đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội.
Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến.
Phải nói là hết sức tinh vi.
Tiến đứng ra nhờ một đàn em tên là Đạt.
Thuê một cái phòng ở trên chung cư Eco Home, sau đó trốn ở đó.
Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến.
Tiến không bao giờ là ra mặt để thực hiện được hành vi phạm tội.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Cần có những giải pháp quyết liệt hơn.
Nữa. Chúng tôi cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Là Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành.
Xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ.
Và kinh doanh có điều kiện, tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép.
Nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh.
Thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Ngày hôm qua, tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục.
Tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc đang san mạn 300 kg pháo với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí.
Lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối, gió mùa đông bắc.
Các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy.
Hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ đang chở 45 hộp các tông chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.
Thực trạng khai thác cát sỏi trái phép luôn diễn ra âm ỉ ở nhiều tỉnh thành miền Trung.
Tại tỉnh Quảng Trị, sau thời gian tạm lắng bởi các cuộc truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Với đặc thù địa hình dày đặc các tuyến sông ngòi, nhiều thuyền máy hoạt động tự phát.
Chuyên khai thác trái phép đã gây ra khó khăn trong công tác quản lý và tác động xấu đến môi trường.
Bốn đò máy này đang khai thác trên 60 mét khối cát trái phép thì bị lực lượng cảnh sát môi trường bắt quả tang.
Mỗi đò vận chuyển 15 đến 30 mét khối cát.
Các đối tượng sử dụng phương tiện cải hoán, không đăng ký, đăng kiểm.
Thường hoạt động ở địa bàn giáp ranh khiến lực lượng chức năng khó có thể tiếp cận.
Khi bị bắt quả tang, các đối tượng lại đưa ra vô vàn lý do biện minh cho hành động sai trái của mình. Đánh bắt thủy hải sản trên sông nước thì mỗi năm mỗi cạn kiệt, thành thử ra cát sạn thì cũng có thu nhập cũng có đỡ hơn tí, thì tụi tôi đi làm công thôi chứ còn nói chung thì cũng chia năm xẻ.
Giai đoạn này, các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, thời tiết xấu để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hiếu, sông Thạch Hãn.
Sau thời gian tạm lắng từ các đợt truy quét của lực lượng chức năng, tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Đối tượng luôn luôn có người cảnh giới, tức là đối tượng chim lợn.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì sẽ cảnh báo cho những đối tượng thực hiện hành vi khai thác tại sông.
Cái thứ hai nữa là chúng làm vào đêm khuya.
Từ tầm 1 đến 2 giờ sáng.
Và cái lượng cát trên thuyền thì chúng có thể là bơm trả xuống sông rất nhanh.
Để khi mà lực lượng chức năng bắt thì không có một cái tang vật trên thì cái việc xử lý rất khó khăn.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng đã tập trung và chú trọng để xử lý và xử lý một cách kiên quyết.
Do nhu cầu xây dựng và lợi nhuận tăng cao nên vấn nạn khai thác cát vẫn tái diễn.
Chỉ trong thời gian ngắn, cuối năm 2021, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt quả tang và xử phạt 50 vụ.
Trong đó có 9 tổ chức và 41 cá nhân.
Tổng số tiền xử phạt gần 1,5 tỷ đồng.
Phòng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị là tổ chức công tác tuyên truyền.
Vận động cho các người dân mà sinh sống trên địa bàn tiếp tay cho các hoạt động khai thác cát trái phép.
Bên cạnh đó thì phòng cảnh sát môi trường cũng triển khai các cái kế hoạch nhằm là tuần tra kiểm soát.
Và phối hợp với các lực lượng khác để.
Là ngăn chặn đối với các hoạt động khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh.
Cũng như là tuyến sông Hiếu và sông Thạch Hãn nói chung.
Tình trạng khai thác cát là vấn đề nóng của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để ngăn chặn tình trạng này, cần sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là chính quyền địa phương tại cơ sở.
Từ đây đến cuối năm, công an các địa phương sẽ tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Xử phạt các trường hợp vi phạm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào hồi 21 h ngày chín tháng 1 năm 2022, tại khu vực km 10 500 quốc lộ 1A thuộc xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện hai xe ô tô do Đỗ Vũ Thái và Nguyễn Văn Niên cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Thủ tục liên quan đến việc nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam với tiền công là 3 triệu đồng một chuyến.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan gồm Hứa Văn Hiển và Lô Văn Thành.
Thấy người đàn ông hành hung mẹ nuôi của mình, Lê Văn Phong chú huyện Giang Thành đã đánh nạn nhân tử vong.
Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên án 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng thì vào trưa ngày 23 tháng 5 năm 2021, Phong cùng bà Phượng và ông Danh Minh và một số người khác tổ chức nhậu tại nhà trọ.
Giữa bà Phượng là mẹ nuôi của Phong và ông Danh Minh xảy ra xô xát.
Phong đã cầm mũ bảo hiểm đánh vào vùng đầu của ông Minh làm ông Minh ngã nằm bất tỉnh.
Và đến chiều tối thì người dân ở cùng dãy trọ đã phát hiện ông Danh Minh bất động nên đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, ông Danh Minh đã tử vong trước đó.
Nghe tin, Phong đã đến công an thành phố Hà Tiên để đầu thú.
Ngoài mức án là 16 năm tù thì Phong còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 150 triệu đồng.
Lại có thêm một đối tượng có bệnh án tâm thần và điều hành đường dây cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến gần 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đấu tranh triệt phá trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị, ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng.
Tôi khoảng 2018 tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Tôi từ 30 tháng 4 tôi đã trốn khỏi bệnh viện tâm thần.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình, Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội.
theo nhận định của cơ quan công an thời điểm cuối năm tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động
đặc biệt năm nay nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh

Vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện, tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép, nhưng cái việc cũng rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Chiều qua, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long.
Vừa bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc trên địa bàn phường 5 thành phố Vĩnh Long, tạm giữ trên 200 triệu đồng.
Qua công tác trinh sát, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện tại một căn nhà trên đường 14/9, phường 5, thành phố Vĩnh Long có nhóm người tụ tập đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 14 đối tượng, tạm giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 200 triệu đồng.
Tạm giữ 7 xe mô tô, 14 điện thoại di động.
Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã bàn giao lại cho công an thành phố Vĩnh Long.
Tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và bắt giữ ba đối tượng Phạm Văn Vương, Lý Tiến Đạt và Vũ Minh Hải.
Cùng chú huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, vận chuyển 150 kg pháo nổ các loại.
Vào sáng ngày 12 tháng 1 tại khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, Bù Đốp, đồn biên phòng Bù Đốp chủ trì phối hợp.
Với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng.
Điều khiển xe ô tô đang vận chuyển pháo nổ các loại, tổng trọng lượng là 150 kg.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua lại số pháo trên của một người không rõ lai lịch với số tiền là 49 triệu đồng về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Canh Dần đang đến rất gần.
Dự báo tình hình vi phạm về pháo nổ sẽ tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Trước tình hình này, thì Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương.
Tăng cường đấu tranh, ngăn chặn, phòng ngừa các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Theo đó thì thời gian qua, hàng loạt các đối tượng vụ việc mua bán vận chuyển pháo nổ đã bị lực lượng công an đấu tranh xử lý.
Cùng với đó thì công tác tuyên truyền phòng ngừa, vận động nhân dân chấp hành quy định pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Cũng được lực lượng công an các đơn vị địa phương đặc biệt chú trọng, ghi nhận tại Thái Bình.
Những ngày cuối năm, từ công tác tích cực vận động của công an cơ sở.
Những người dân này khi phát hiện con em có chế tạo pháo nổ đã kịp thời ngăn chặn.
Và sau đó tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an toàn bộ số pháo đã thành phẩm.
Đây đều là những loại pháo nổ tự chế mà nếu không được thu giữ kịp thời.
Chắc chắn sẽ được một bộ phận người dân, nhất là thanh thiếu niên sử dụng trong dịp Tết sắp tới. Tình hình vi phạm về pháo trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ thời gian những năm gần đây thì là cơ bản là ổn định, ít không xảy ra cái vi phạm về.
Tuy nhiên thì trên địa bàn Quỳnh Phụ thì có nhiều cái tiềm ẩn liên quan đến cái vi phạm về pháo nổ, đặc biệt vào dịp Tết.
Chúng tôi cũng đã tham mưu lãnh đạo đơn vị, tham mưu xây dựng kế hoạch để triển khai đến toàn thể lực lượng công an huyện, các lực lượng.
Các đội nghiệp vụ, lực lượng công an các xã thị trấn tăng cường tuần tra kiểm soát, đấu tranh.
Và tập trung rà soát các tuyến địa bàn, lĩnh vực, đối tượng trọng điểm.
Đặc biệt là cái vi phạm về pháo và vũ khí vật liệu nổ để tập trung đấu tranh đảm bảo cho nhân dân.
Đón Tết Nguyên đán 2022 được an toàn, lành mạnh.
Để có được sự nhận thức và tự giác của người dân, trong suốt thời gian qua.
Các đơn vị công an tại Thái Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức.
Thông qua việc đến tận nhà dân như thế này, hay tranh thủ các buổi sinh hoạt tri bộ.
Họp tổ thôn xóm để lồng ghép nội dung ngăn chặn phòng ngừa pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
Các hộ dân đã được ký cam kết thực hiện nghiêm quy định về pháo.
Hàng nghìn tờ rơi minh họa nội dung Nghị định 137 của Chính phủ.
Đã được công an cơ sở gửi đến tận tay những người có uy tín trong thôn xóm.
Từ đó, họ tiếp tục là những tuyên truyền viên giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo.
Coi như là về chính quyền tuyên truyền phổ biến là không sử dụng đốt pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
Gia đình chúng tôi là nghiêm chỉnh chấp hành các nội quy của nhà nước và pháp luật đã đề ra.
Tôi cùng với gia đình và mọi người trong gia đình cùng với xóm làng là phát hiện nếu.
Ai mà.
Có biểu hiện tàng trữ pháo nổ, vật liệu nổ là tôi sẽ báo chính quyền địa phương để coi như là can thiệp kịp thời.
Chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo lực lượng công an xã là lực lượng nòng cốt.
Trong công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như là tổ chức triển khai rà soát các đối tượng trọng điểm.
Các địa bàn phức tạp để từ đó có những phương án vận động trực tiếp rồi vận động cá biệt.
Rồi phân công các tổ kiểm tra, tổ giám sát để chốt chặt các vị trí.
Để làm tốt công tác phòng ngừa.
Thế và cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với công an các xã thị trấn để đồng bộ thực hiện các giải pháp đấu tranh.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời để với một mục tiêu là không để xảy ra các vụ việc vi phạm.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cũng như là các vi phạm về pháo trong dịp Tết.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Với sự vào cuộc đồng bộ và tích cực, các đơn vị công an tỉnh Thái Bình.
Đã vận động thu hồi số lượng lớn pháo nổ các loại, từ pháo giàn, pháo trứng, pháo cối.
Hiệu quả từ công tác này sẽ góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh an toàn.
dịp tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn